Trực tuyến toàn quốc về thúc đẩy phân bổ và giải ngân vốn đầu tư công năm hai nghìn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu tất cả các địa phương, mọi ngành phải coi giải ngân vốn đầu tư công.
Là nhiệm vụ để xử lý nhằm hoàn thành tốt kế hoạch đầu tư xây dựng cơ bản năm nay một cách căn bản.
Tình trạng chậm nhiều dự án ở trung ương và địa phương, tổ chức điều hành quản lý dự án là khâu yếu kém mà cần phải rút kinh nghiệm.
Phát biểu kết luận tại hội nghị, Thủ tướng nêu rõ tình trạng chậm giải ngân vốn đầu tư công có nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Nhưng nguyên nhân chủ quan là chính, nhiều bộ, nhiều địa phương chưa tập trung giải pháp để chỉ đạo.
Thủ tướng nhấn mạnh vai trò của người đứng đầu là rất quan trọng.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, các bộ trưởng, trưởng ngành phải chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ.
Trong việc chỉ đạo đồng bộ các nhiệm vụ, các giải pháp thực hiện giải ngân vốn đầu tư công theo các nghị quyết của Chính phủ.
Rất quan trọng của chính phủ đây. Khối lượng có rõ ràng rồi, nhưng mà thủ tục cứ lúng ta lúng túng. Thì anh phải phối hợp. Phối hợp anh mời tới để xem thủ tục có cái gì để bổ sung.
Một cái nhà to đùng, một công trình có hàng trăm tỷ mà giải quyết mấy đồng bạc cho thủ tục.
Thì công chí phải mời tới phối hợp thiếu cái gì, làm cái gì để đúng thủ tục.
Mình không được ăn gian, ăn dối, làm ẩu, làm xấu, khai khống.
Nhưng mà đầy đủ thủ tục, đầy đủ quy trình thì nên quyết để ủng hộ, để giải ngân cho được các đồng chí.
Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch Đầu tư rà soát hoàn thiện khung khổ pháp lý.
Bảo đảm tình huống thống nhất, tháo gỡ kịp thời các rào cản khó khăn.
Theo dõi tình hình tiến độ kế hoạch giải ngân vốn đầu tư công của các bộ, cơ quan trung ương và địa phương.
Báo cáo các thành viên chính phủ hàng tháng để tăng cường đôn đốc kiểm tra.
Bộ Đầu tư phải báo cáo Thủ tướng Chính phủ về phương án xử lý để giao hết kế hoạch vốn đầu tư trung ương.
còn lại trước ngày năm tháng mười hai nghìn mười chín
10 2019, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 10 tháng 10 2019 để điều chỉnh kế hoạch vốn đầu tư.
Tôi được biết các bộ như Giao thông Vận tải, Bộ Y tế báo cáo có khả năng không sử dụng hết kế hoạch vốn đầu tư công.
Giai đoạn 16-20 số tiền lên đến 6-70 nghìn tỷ đồng.
Trong khi đó rất nhiều dự án ở các bộ ngành khác đang cần vốn, Bộ Kế hoạch Đầu tư khẩn trương tổng hợp.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ điều chỉnh.
Lần này điều chỉnh là dứt khoát.
Tôi không kết luận được ngay bây giờ những danh mục nào cần phải điều chỉnh.
Nhưng mà tinh thần là tiêu không hết tiền là điều chỉnh vốn.
Thủ tướng đề nghị thực hiện chủ trương tăng cường phân cấp để tạo điều kiện cho các bộ ngành địa phương.
Chủ động giải ngân vốn đầu tư vào những dự án đã được phê duyệt.
Thủ tướng giao Bộ Tài chính tiếp tục rà soát, đơn giản hóa thủ tục giải ngân.
Nhằm tạo thuận lợi cho chủ đầu tư, thanh quyết toán vốn đầu tư công, tăng cường giám sát.
Cập nhật thông tin giải ngân đối với các chương trình dự án của các bộ, cơ quan địa phương.
Bảo đảm thông tin số lượng đầy đủ, kịp thời, đồng thời đẩy nhanh tiến độ ký kết thực hiện hiệp định.
Các dự án ODA với các nhà tài trợ, rà soát báo cáo Thủ tướng trong tháng 10 năm 2019.
Về các vướng mắc trong quản lý nợ công, các dự án sử dụng vốn ODA và vốn vay ưu đãi.
Thủ tướng cho biết đầu nhiệm kỳ nợ công ở mức trên 64% nhưng do tăng quy mô GDP.
Tiết kiệm những khoản chi không cần thiết, do vậy nợ công đến nay chỉ còn 56.
Như vậy, dư địa vay ODA để phát triển còn rất lớn, điều quan trọng là thực hiện hiệu quả.
Bộ Tài chính cũng cần chỉ đạo kho bạc nhà nước thanh toán kịp thời các dự án khi có đủ điều kiện.
Giải ngân trong 4 ngày làm việc, phối hợp với các chủ đầu tư xử lý những vướng mắc phát sinh.
Rút ngắn thời gian kiểm soát chi, xây dựng chế tài xử phạt nghiêm minh đối với các đơn vị vi phạm.
Về thanh toán giải ngân vốn đầu tư công và chậm làm báo cáo quyết toán dự án.
Hoàn thành sử dụng ngân sách nhà nước.
Thưa quý vị và các bạn, nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Pani Yathotu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta.
Thăm nội bộ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 9.
Ngay sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội hai nước đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định chuyến thăm thể hiện quyết tâm của Quốc hội Việt Nam.
Mong muốn góp phần cùng.
Cố mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, tình đoàn kết đặc biệt, gắn bó tin cậy và hợp tác toàn diện.
Giữa hai đảng, hai nhà nước nói chung và thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác tốt đẹp.
Toàn diện giữa hai cơ quan lập pháp hai nước nói riêng.
Tại cuộc hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thống nhất đánh giá việc triển khai các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng.
Hiệp định hợp tác giữa hai chính phủ đang được các bộ ngành địa phương hai nước thực hiện tốt.
Một số nội dung còn vướng mắc đang được các bộ ngành liên quan trao đổi.
Tìm cách giải quyết phù hợp với luật pháp của mỗi nước.
Về các vấn đề quốc tế và khu vực hai bên cùng quan tâm.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã nêu tình hình phức tạp gần đây trên Biển Đông.
Khi Trung Quốc đưa nhóm tàu khảo sát địa chất Hải Dương 8.
Được hộ tống bởi nhiều tàu hải cảnh và tàu cá vào hoạt động trong vùng đặc quyền kinh tế.
Và thềm lục địa của Việt Nam, làm phức tạp tình hình, đe dọa đến hòa bình, an ninh ổn định tại khu vực.
Đề nghị Lào với tư cách thành viên ASEAN và là bạn bè thân thiết của Việt Nam.
Cùng các nước ASEAN có lập trường và tiếng nói chung nhằm góp phần bảo đảm hòa bình, an ninh.
Ổn định ở Biển Đông, thúc đẩy thực hiện DOC, xây dựng COC thực chất vì lợi ích chung của cả ASEAN và khu vực.
Cuối giờ chiều, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit.
Sáng nay trong khuôn khổ chuyến thăm Cộng hòa Phần Lan, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã hội kiến với Thủ tướng Phần Lan Antti Rinne.
Tại cuộc gặp, hai bên đã bày tỏ mong muốn thúc đẩy quan hệ giữa hai nước Việt Nam và Phần Lan.
Ngày càng phát triển sâu rộng và toàn diện hơn nữa trên nhiều lĩnh vực.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, Việt Nam đánh giá cao quan hệ hữu nghị truyền thống.
Ngày càng được củng cố và phát triển qua gần nửa thế kỷ giữa Việt Nam và Phần Lan.
Phó Thủ tướng Thường trực cũng chuyển lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trân trọng mời Thủ tướng Antti Rinne thăm Việt Nam trong thời gian tới.
Thủ tướng Antti Rinne cho biết, Phần Lan mong muốn thúc đẩy hơn nữa hợp tác với Việt Nam trên các lĩnh vực.
Đồng thời sẽ nỗ lực thúc đẩy hiệp định EVFTA sớm thực thi, tạo động lực cho hợp tác kinh tế song phương.
Hai bên cũng nhất trí tăng cường hợp tác trên các diễn đàn quốc tế, giữ gìn hòa bình, ổn định khu vực và thế giới.
Thủ tướng Antini Rini nhận lời mời và sẽ thăm Việt Nam trong năm 2019.
Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã gặp Bộ trưởng Bộ Xã hội và Y tế Phần Lan.
Anino Kaisa Pekonen cùng nhất trí thúc đẩy trao đổi đoàn và tìm kiếm các lĩnh vực hợp tác phù hợp.
Tối ngày 26 tháng 9 tại Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã dự lễ kỷ niệm lần thứ 70 ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, ngày 1 tháng 10 năm 1949, ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Năm 2020 là năm đánh dấu mốc kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Việt Trung đã có nhiều bước tiến trong quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ chúc mừng những thành tựu mà nhân dân Trung Hoa đã đạt được trong 70 năm qua.
Và khẳng định Việt Nam luôn coi trọng mối quan hệ hữu nghị truyền thống với Trung Quốc trên cơ sở thúc đẩy sự phát triển ổn định.
Lành mạnh và bền vững, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước, góp phần tích cực vào hòa bình, ổn định, phát triển của khu vực và thế giới.
Thưa quý vị, ngoài 4 quyết định thi hành kỷ luật đối với Ban Cán sự Bộ Giao thông Vận tải.
Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định thi hành kỷ luật đối với Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình Bùi Văn Cửu bằng hình thức cảnh cáo.
Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Bùi Văn Cửu, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Nhiệm kỳ 2016-2021 do có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác chỉ đạo tại kỳ thi Trung học.
Phổ thông quốc gia năm học 2017-2018 của tỉnh Hòa Bình. Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Hòa Bình đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty Alibaba, ngày 26 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Thái Lực, 20 tuổi, em trai của Nguyễn Thái Luyện.
Nguyễn Thái Lực là em út của Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba.
Vừa bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản cùng người em trai khác là Nguyễn Thái Lĩnh, tổng giám đốc công ty Alibaba.
Theo điều tra, Lực đứng tên chuyển nhượng khu đất nông nghiệp tại Bà Rịa Vũng Tàu, sau đó hợp tác với công ty thành viên khác của công ty Alibaba.
Tự vẽ dự án quảng cáo bán đất nền cho hàng trăm khách hàng, hàng trăm tỷ đồng.
Công ty Alibaba có hơn 20 công ty thành viên, trong đó ít nhất 6 công ty được thành lập từ giữa đến cuối năm 2018 với tổng vốn điều lệ 20 tỷ đồng.
Cổ đông sáng lập đều là cá nhân, giao động từ 3 đến 7 người và Nguyễn Thái Lực luôn nắm 75% cổ phần.
Các doanh nghiệp này là pháp nhân trực tiếp ký hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất với khách hàng.
Hiện công an đang mở rộng điều tra vụ án các sai phạm tại công ty Alibaba và làm rõ vai trò Nguyễn Thái Lực.
Tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Chiều ngày 26 tháng 9, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã đề nghị mức án từ 18 đến 19 năm tù giam.
Đối với bị cáo Nguyễn Minh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty VN Pharma.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2013 đến năm 2014, bị cáo Nguyễn Minh Hùng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty VN Pharma, thông qua Võ Mạnh Cường.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hàng hải quốc tế HNC và 10 đồng phạm.
Đã làm giả các tài liệu, sử dụng các giấy tờ giả, hợp đồng giả, con dấu giả.
Để nhập khẩu 9.300 hộp thuốc chữa bệnh ung thư giả vào Việt Nam với mục đích bán kiếm lời.
Theo Viện Kiểm sát, hành vi buôn bán thuốc giả của các bị cáo đã gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Trong đó Nguyễn Minh Hùng và Võ Mạnh Cường giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
10 bị cáo còn lại có vai trò đồng phạm tích cực.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Võ Mạnh Cường 20 năm tù.
Nguyễn Minh Hùng từ 18 đến 19 năm tù. Các bị cáo còn lại đề nghị mức án từ 3 đến 13 năm. Hôm nay.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hai hố tử thần liên tiếp xuất hiện trên đường Huỳnh Tấn Phát, quận 7.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương khắc phục.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do ống truyền dẫn nước sạch qua đây bị vỡ dẫn đến sụp đường.
Trước đó vào trưa ngày 25 tháng 9, đường Huỳnh Tấn Phát, phường Phú Mỹ, quận 7, tp Hcm.
Bất ngờ xuất hiện một hố to và sâu giữa mặt đường kèm với tiếng động lớn, nước trào mạnh ra đường.
Sau đó chiều cùng ngày, cách vị trí hố đầu tiên khoảng 300 m đến 400 m.
Lại bất ngờ xuất hiện thêm một hố to và sâu.
Người dân đã để thùng xốp để cảnh báo cho người đi lại.
Trưa ngày 26 tháng 9, công tác khắc phục vẫn đang được tiến hành.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do ống truyền dẫn nước sạch của Tổng công ty cấp nước Sài Gòn bị vỡ.
Hiện đơn vị đang khẩn trương xử lý sự cố.
Thưa quý vị và các bạn, sự xuất hiện của những bãi trông giữ xe tự phát không phải là xa lạ với người dân thủ đô Hà Nội.
Những bãi đỗ xe vi phạm này không hiểu vì lý do gì dù đã bị xử lý.
Nhưng vẫn tiếp tục tái diễn.
Vậy thực tế vấn đề này đang diễn ra như thế nào và đâu là lời giải đáp?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Thật không khó để tìm thấy một bãi trông giữ xe tự phát ở bất cứ một quận nội đô nào tại Hà Nội.
Một khu công trường xây dựng nhưng vẫn được tận dụng để làm bãi đỗ xe.
Những bãi xe theo kiểu này còn mọc lên chi chít quanh các nhà cao tầng.
Lực lượng chức năng đã nhiều lần ra quân xử lý bãi đỗ xe này và lập biên bản xử phạt hành chính.
Thế nhưng cứ sau mỗi lần bị xử lý.
Ngày hôm sau, những bãi đỗ xe như thế này lại hoạt động như chưa từng có chuyện gì xảy ra.
Theo các chuyên gia giao thông, bãi xe tự phát trở nên không thể kiểm soát như ngày hôm nay.
Là do sự yếu kém trong vấn đề quản lý quy hoạch và xây dựng mạng lưới giao thông tĩnh trong hàng chục năm qua tại Hà Nội.
Cái việc mà bãi đỗ xe không phép ấy, nó thể hiện cái yếu kém của quản trị, cái yếu kém quản trị về quản trị đô thị.
Trong đó là của chính quyền địa phương cũng có, về cái quản trị đất đai đô thị cũng có.
Tức là chúng ta thấy rằng là một cái chỗ đỗ xe nó diện tích 25 mét vuông.
Nếu mà đầu tư cho dù là ngầm hay là nổi thì nó là hàng tỷ đồng.
Trong khi đó là chỉ cần lấy một cái lọ sơn 2.000.
Đồng là có thể vạch ra một cái bãi đỗ xe trên vỉa hè.
Có thể là đấy là gọi là chính là có phép.
Còn nếu không có phép là người ta cứ đỗ xe và có một người nào đó đứng ra thu là xong.
Do vậy là ở đây nó thể hiện là một cái nếu mà địa phương xảy ra chuyện đó thì cái năng lực quản trị là rất là yếu kém.

Ba đơn vị được cấp phép trông giữ xe chỉ đáp ứng được 10% nhu cầu của người dân.
Nghĩa là 90% còn lại phải dựa vào các bãi đỗ xe không phép.
Và người dân tự giải quyết, trong khi tốc độ tăng trưởng của ô tô hiện tại là gần 11% một năm.
Còn quỹ đất dành cho giao thông tỉnh tăng 0 đến 1% một năm.
Như vậy có thể thấy hạ tầng giao thông luôn hụt hơi và không thể bắt kịp tốc độ phát triển phương tiện.
Phải chăng các cơ quan chức năng bên cạnh những biện pháp mạnh tay hơn để tăng tính răn đe?
Đồng thời cũng cần có những giải pháp linh hoạt để đẩy nhanh tiến độ các dự án bãi đỗ xe.
Theo quy hoạch đáp ứng nhu cầu trông giữ xe trên địa bàn thành phố.
Chiều nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt 3 đối tượng trong nhóm khoảng 20 thanh niên.
Dùng hung khí gây mất an ninh trật tự trên đường Đặng Văn Trơn vào rạng sáng cùng ngày.
Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 26 tháng 9, nhóm thanh niên này đi xe máy mang theo mã tấu.
Dao tự chế, la hét, làm mất an ninh trật tự trên đường Đặng Văn Trơn, phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa.
Cùng lúc này, lực lượng công an và dân phòng đang tuần tra phát hiện nên đã tiến hành ngăn chặn.
tuy nhiên nó nói là không có gì
Đối tượng này đã có những hành vi chống trả quá khích, phá xe máy của lực lượng dân phòng rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an tp Biên Hòa đã huy động hàng chục cảnh sát hình sự chia thành nhiều tổ.
Truy bắt các đối tượng. Hiện lực lượng công an đang truy bắt các đối tượng còn lại tham gia vụ việc.
Tính chung trong 9 tháng năm 2019, toàn quốc đã xảy ra 12.675 vụ tai nạn giao thông.
Làm 5.659 người thiệt mạng và bị thương 9.619 người.
Đây là báo cáo mới nhất được Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia thông tin.
So với cùng kỳ năm 2018, số vụ tai nạn giao thông giảm 567 vụ, số người chết giảm 353 người, số người bị thương giảm 700 người.
Tai nạn giao thông chủ yếu tập trung trên tuyến đường bộ với 12.501 vụ, làm chết 5.526 người, bị thương 9.571 người.
Đáng chú ý, 9 tháng qua, tuyến đường sắt xảy ra 121 vụ tai nạn giao thông, làm chết 101 người, bị thương 41 người.
Mặc dù giảm 8 người bị thương so với cùng kỳ năm trước, nhưng số vụ tai nạn lại tăng lên 7 vụ và tăng 7 người chết.
Tuyến đường thủy xảy ra 43 vụ, làm chết 19 người, bị thương 7 người, giảm 15 vụ, giảm 13 người chết và tăng 2 người bị thương so với cùng kỳ năm 2000.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội vừa phê duyệt tiêu chí kỹ thuật và phương án lắp đặt hệ thống camera phục vụ cho công tác quản lý bảo đảm an toàn giao thông, an ninh trật tự đô thị trên địa bàn các quận thuộc thành phố Hà Nội.
Đáng lưu ý, Hà Nội yêu cầu các quận lắp camera phải có nhiều tính năng nhận diện, xử lý vi phạm.
Khi phát hiện được tình huống vi phạm giao thông, hệ thống có thể nhận diện được đặc điểm phương tiện, biển số xe, lưu hình ảnh và in thông báo xử phạt nguội.
Trong trường hợp phát hiện, hệ thống thông báo khẩn cấp cho người được điều hành, thu phóng hình ảnh phạm vi hiện trường tai nạn để lưu trữ, phục vụ điều tra, khám nghiệm hiện trường.
Cùng đó, hệ thống camera phải bảo đảm cung cấp các thông tin giao thông cho người tham gia giao thông về các điều kiện của đường đi phía trước, các thông tin tư vấn khác như lộ trình thay thế hoặc tình trạng các đường đi phía trước, thực tế địa điểm xảy ra sự cố và tích hợp thông tin lên bản đồ giao thông số hóa của thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, tăng lương, giảm giờ làm là chính sách nhân văn của nhà nước với người lao động.
Tại kỳ họp thứ 36 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, dự thảo luật lao động về khung giờ làm việc cho người lao động vẫn còn nhiều ý kiến trái chiều.
Trong bối cảnh hiện nay, nếu giảm giờ làm cho người lao động xuống 44 giờ một tuần thì sẽ có tác động như thế nào đến năng suất lao động và nền kinh tế?
Nguyên phụ liệu thì nhập từ Trung Quốc, thì nhập từ Hàn Quốc, nhập từ Nhật Bản, nhập rất nhiều nước.
Mà khi đó thì vào tàu vào thì không thể chúng ta không chủ động được.
Mà đã không chủ động được mà lại khống chế cái khoảng thời gian không cho phép làm thêm thì không thể giao hàng cho khách.
Mà không giao hàng cho khách thì dẫn đến tình trạng là người ta bỏ chúng ta.
Ở bình diện quốc tế, một số nước như Malaysia, Thái Lan, Ấn Độ đều đang áp dụng khung làm việc là 48 giờ một tuần.
Đây là những quốc gia có năng suất lao động cao hơn Việt Nam và đang cạnh tranh trực tiếp với chúng ta trong nhiều lĩnh vực sản xuất xuất khẩu.
Điều này cho thấy khoảng cách mà nền kinh tế Việt Nam phải đối mặt để bắt kịp các quốc gia khác là rất lớn.
Tham gia cái thị trường này, xuất khẩu này thì hiện nay ngày càng gay gắt.
Và so với 15 cái nền kinh tế trong khu vực mà đang cạnh tranh trực tiếp với chúng ta trong lĩnh vực này.
Thì các cái điều kiện về cái giờ làm thêm, về cái tiền lương đối với làm thêm thì họ thuận lợi hơn so với chúng ta.
Các chuyên gia cho biết, năng suất lao động trong công nghiệp và.

Là do trình độ lực lượng sản xuất chưa cao.
Chất lượng nguồn nhân lực Việt Nam hiện nay đạt mức 3,39 trên 10 điểm.
Tỷ lệ nhân lực có trình độ chuyên môn kỹ thuật đạt trình độ cao đẳng trở lên chỉ chiếm 13% tổng số lao động.
Vấn đề này sẽ là thách thức trong tương lai.
Dự báo 30 năm nữa, Việt Nam vẫn còn khoảng 20% lao động ở tuổi trưởng thành có trình độ dưới phổ thông.
Để thúc đẩy trình độ phát triển thì Việt Nam cần đầu tư nhiều hơn vào nguồn vốn con người.
Cái bài toán của doanh nghiệp ấy là giữa cái đầu tư thay đổi công nghệ để tăng năng suất lao động ngay.
Hay là từ từ trong lúc đấy vẫn tận dụng cái lao động và tiếp tục ổn định để sản xuất.
Thì người ta đang lựa chọn một cái cách đi là từ từ và phù hợp với cái năng lực tài chính của doanh nghiệp.
Trước thực tế đó, đề xuất giảm giờ làm việc cho người lao động nhưng vẫn phải tăng năng suất lao động.
Trở thành bài toán khó không chỉ với doanh nghiệp mà với cả nền kinh tế.
Tổ chức Lao động Quốc tế ILO đã cảnh báo trong tương lai không xa, 86% lao động phổ thông trong các ngành dệt may.
Da dày, chế biến gỗ của Việt Nam và nhiều nước trong khu vực ASEAN sẽ bị thay thế bởi xu hướng tự động hóa.
Tương lai của người lao động sẽ ra sao nếu quá trình tự động hóa đến nhanh mà chúng ta chưa kịp chuẩn bị gì?
Chính phủ sẽ phải cân nhắc điều này ngay trong tháng 10 khi Quốc hội họp biểu quyết thông qua dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Trong khoảng ít nhất 5 năm nữa, nếu một doanh nghiệp chuyển sang tự động hóa.
Sẽ thúc đẩy năng suất lên gấp 10 lần, sức lao động được giải phóng, công nhân không phải làm 48 giờ một tuần.
Đấy là một quá trình chuẩn bị khoảng 5 năm trời về các mặt.
Nhưng đấy phải nói là những doanh nghiệp vốn dĩ đã là mạnh trong các ngành này rồi.
Làm nhiều năm, có thị trường vững vàng, có một sự phát triển vững vàng và khả năng tích lũy vốn khá là tốt rồi.
Để đến với viễn cảnh đó thực sự không dễ dàng.
Bởi nếu trong bối cảnh hiện nay, giảm giờ làm việc cho người lao động.
Thì tương lai của chính họ trong vài năm nữa sẽ bấp bênh. Dù có được hưởng mức lương cao hơn một ít, có được hưởng nhiều ngày nghỉ hơn một chút, nhưng mà vài năm nữa mà mất việc làm thì sẽ ra làm sao đây? Cái đó là phải tính tới cho tương lai của chính.
Bản thân người lao động với cái sức ép, cái sự đe dọa của việc là việc làm của họ bị lấy mất bởi tự động hóa và bị chững lại bởi cái việc các nhà đầu tư không quan tâm nhiều đến các ngành này nữa, không thấy lợi thế trong ngành về mặt lao động.
Quá trình tự động hóa là xu hướng tất yếu.
Điều đó sẽ dẫn đến chuyển dịch cơ cấu kinh tế, cơ cấu lao động, đặt ra thách thức cho cả nền kinh tế.
Nhà nước sẽ phải tính toán lộ trình thích hợp để chuẩn bị cho điều này.
Chúng ta phải thúc đẩy tăng năng suất và năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam.
Thông qua hoạt động khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Phải hình thành và phát triển được một cái lực lượng sản xuất có trình độ cao.
Đặc biệt là các lực lượng sản xuất làm trong các doanh nghiệp và có các lực lượng khoa học công nghệ.
Việc mà điều chỉnh thời gian này cần phải có lộ trình ít nhất là phải từ 3 năm đến 5 năm.
Để cho các doanh nghiệp có thời gian để chuẩn bị, người lao động cũng có thời gian chuẩn bị.
Và đặc biệt là cái việc điều chỉnh này nó không ảnh hưởng đến nền kinh tế, đến sản xuất của doanh nghiệp.
Và cũng không ảnh hưởng đến cái thu nhập và đời sống người lao động.
Tăng hay giảm giờ làm cho người lao động phải phù hợp với tình hình đất nước trong hiện tại và tương lai.
Nếu ngay từ bây giờ lực lượng sản xuất chững lại.
Thì viễn cảnh một nền kinh tế năng suất trong tương lai sẽ khó thành hiện thực.
Lợi ích của người lao động cũng không thể bền vững.
Quý vị và các bạn thân mến, và để tiếp nối chương trình sẽ là những thông tin quốc tế nổi bật.
Có trong 24 giờ qua trong bản tin GMT +7 với phần trình bày của biên tập viên Thanh Huyền.
Xin mời chị Thanh Huyền.
Vâng, xin được cảm ơn chị Hoàng Trang.
Kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin GMT+7 của Truyền hình Nhân dân.
Sau đây là những thông tin chính sẽ có trong bản tin tối nay.
Mỹ muốn có giải pháp hòa bình.

Năm sau thảm họa kép động đất sóng thần ở Indonesia, hơn 57.000 người dân vẫn vô gia cư.
Luận tội Tổng thống Donald Trump, ván bài may rủi của Hạ viện Mỹ.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong bối cảnh quan hệ giữa Iran và Mỹ ngày càng leo thang.
Mới đây, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết nước này mong muốn một giải pháp hòa bình.
Song điều này phụ thuộc vào.
Phát biểu bên lề kỳ họp lần thứ 74 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo nêu rõ, Mỹ mong muốn có một giải pháp hòa bình với Iran.
Và Washington hy vọng sẽ có cơ hội đàm phán với Tehran, đạt được một kết quả có lợi cho cả hai bên.
Tuy nhiên, điều này sẽ phụ thuộc vào phía Iran.
Trong khi đó, cùng ngày, Tổng thống Iran Hassan Rouhani khẳng định.
Tehran sẽ không bao giờ đàm phán với Washington dưới sức ép, nhấn mạnh việc dỡ bỏ toàn bộ trừng phạt.
mà mỹ đã đảm bảo
Mỹ đang áp đặt đối với Iran và tôn trọng một giải pháp của Hội đồng Bảo an.
Sẽ có thể mở đường cho đối thoại.
Ông cũng bác bỏ việc tiến hành cuộc gặp song phương bên lề với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trung Quốc sẵn sàng cấp phép công nghệ 5G cho công ty Mỹ, bao gồm bí quyết thiết kế chip.
Tuyên bố vừa được đưa ra bởi nhà sáng lập kiêm giám đốc điều hành Huawei Nhậm Chính Phi.
Ông nhấn mạnh Huawei không sợ có thêm đối thủ khi cung cấp công nghệ cho các công ty cạnh tranh.
Trong tháng này.
Ông Nhậm Chính Phi đã để ngỏ khả năng Huawei sẽ bán công nghệ 5G.
Bao gồm bằng sáng chế, mã nguồn, bản thiết kế và bí quyết sản xuất cho các công ty khác chỉ với một lần đóng phí.
Huawei đang nỗ lực giảm thiểu những tác động từ quyết định của Mỹ.
Cấm các công ty trong nước bán linh kiện và công nghệ cho hãng này.
Huawei hy vọng doanh thu bán điện thoại thông minh sẽ đạt 10 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Huawei hiện là nhà sản xuất thiết bị viễn thông lớn nhất thế giới và là một biểu tượng quốc gia của Trung Quốc.
Hãng đang phải đối mặt với nhiều cáo buộc hình sự tại Mỹ.
Vì bị tình nghi vi phạm các lệnh trừng phạt xuất khẩu của Mỹ đối với một số nước, trong đó có Iran.
Tuy nhiên, Huawei đã kiên quyết phủ nhận các cáo buộc này.
Ít nhất 6 người chết, hơn 10 người bị thương nặng trong trận động đất mạnh 6,5 độ Richter.
Xảy ra sáng nay ở phía đông tỉnh Maluku, Indonesia.
Dù không có cảnh báo sóng thần, nhưng trận động đất đã phá hủy nhiều tòa nhà.
Trong đó có một số tòa nhà của trường đại học Pattimura, làm sập một cây cầu.
Và gây lở đất.
Sau trận động đất cũng xảy ra hàng chục đợt dư chấn.
Trong đó đợt dư chấn có cường độ mạnh nhất là 5,6 độ Richter.
Trong khi đó, cũng tại Indonesia, một năm đã trôi qua kể từ sau thảm họa kép.
Động đất sóng thần càn quét đảo Sulawesi khiến ít nhất 4.500 người thiệt mạng.
Đến nay, những tàn dư từ thảm kịch này vẫn còn ảnh hưởng lớn tới đời sống của người dân nơi đây.
Theo Hội Chữ thập đỏ quốc tế, tính tới tháng 9.
Vẫn có 57.000 người đang sống trong các khu lều tạm bợ.
Chính quyền địa phương thừa nhận dù nỗ lực hết sức để xây dựng lại những ngôi nhà hư hại.
Song tốc độ vẫn chưa được như mong muốn.
Dù vậy, người dân nơi đây vẫn giữ được tinh thần lạc quan.
Bởi với họ, may mắn sống sót sau thảm họa mới là điều đáng quý.
Tôi không biết đi đâu về đâu, tôi không còn nhà để về.
Nhưng may mắn hơn là tôi còn sống sau trận động đất hồi năm ngoái.
Đến nay đã có khoảng 3.000 hộ gia đình được.
Bàn giao nhà ở xã hội, chính quyền sở tại khẳng định sẽ tiếp tục đẩy mạnh tiến độ xây dựng thêm nhà ở.
Cho những người chịu ảnh hưởng.
Hôm nay, cựu Tổng thống Pháp Jacques Chirac đã qua đời ở tuổi 86.
Ông Chirac là một trong những người có sự nghiệp chính trị lâu nhất ở châu Âu.
Với hai nhiệm kỳ tổng thống, hai nhiệm kỳ thủ tướng.
Ông Chirac sinh ngày 29 tháng 11 năm 1932 tại Paris.
Trên trường quốc tế, ông Chirac được nhớ đến nhiều nhất vì đã khiến Mỹ tức giận.
Khi phản đối công khai cuộc chiến tại Iraq năm 2003.
Nhiệm kỳ tổng thống của ông Chirac đánh dấu bằng sự đình trệ chính trị, đất nước chia rẽ.
Vật lộn với nợ nần, bất bình đẳng và thất nghiệp.
Trong 12 năm lãnh đạo nước Pháp, ông Chirac được đa số người dân Pháp vẫn đánh giá là nhà yêu nước.
Một chính trị gia lão luyện luôn luôn bảo vệ lợi ích của nước Pháp.
Bức tượng sư tử biển Merlion trên đảo Sentosa, Singapore sẽ bị phá hủy để dọn đường.
Cho một dự án tái phát triển đảo Sentosa và Pulau Brani nhằm thu hút thêm nhiều khách nước ngoài.
Thông tin này khiến cho người dân Singapore và khách du lịch bày tỏ tiếc nuối bởi bức tượng đầu sư tử mình cá này.
Đã trở thành một biểu tượng của đất nước Singapore.
Ngày 20 tháng 10 tới sẽ là ngày cuối cùng biểu tượng của sinh vật huyền thoại đón khách tham quan.
Thay vào chỗ bức tượng sẽ là một địa điểm giải trí và du lịch mới.
Việc dỡ bỏ tượng sư tử biển đã gây ra nhiều tranh cãi khi có không ít ý kiến cho rằng các nhà thầu.
Chỉ cần di rời tượng đến địa điểm khác thay vì phá hủy hoàn toàn một công trình mang tính biểu tượng. Such as a textured surface and plants that respond to touch, as well as fragrant trees.
Thưa quý vị, vậy là ông Donald Trump đã trở thành tổng thống thứ tư của Mỹ đối mặt với quá trình luận tội.
Sau khi Chủ tịch Hạ viện Nancy Pelosi cáo buộc ông phản bội lại lời tuyên thệ nhậm chức và an ninh quốc gia của nước Mỹ.
Khi tìm kiếm sự giúp đỡ từ một quốc gia khác.
Trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2020. Quá trình luận tội tổng thống là một quy trình phức tạp tại Quốc hội Mỹ.
Quá trình này sẽ diễn ra như thế nào? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu qua phóng sự sau đây.
Trong một bài phát biểu trên truyền hình, Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi cho biết Hạ viện sẽ xem xét việc Tổng thống Mỹ Donald Trump. I think you read everything.
Gây sức ép với Tổng thống Ukraine để điều tra các hoạt động kinh doanh của con trai của cựu Phó Tổng thống Joe Biden.
Một trong những ứng cử viên tranh cử tổng thống hàng đầu của Đảng Dân Chủ.
Tổng thống phải chịu trách nhiệm, không có ai đứng trên luật pháp.
Hành động của Tổng thống Trump cho thấy ông ấy đã phản bội lại lời tuyên thệ nhậm chức.
Phản bội lại an ninh quốc gia và sự thống nhất của cuộc bầu cử của chúng ta.
Là mục tiêu trong cuộc công kích của ông Trump và là ứng cử viên tranh cử tổng thống sáng giá của Đảng Dân Chủ.
Cựu Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden có một vị trí riêng trong sự việc này.
việc từ chối cung cấp thông tin của ông trump
Thông tin cho Hạ viện, điều đã được ghi trong hiến pháp và cản trở những nỗ lực của cơ quan này.
Trong quá trình điều tra không phải là hành động của một tổng thống Mỹ, đó là sự lạm quyền.
Ông Donald Trump đã khiến Hạ viện không còn lựa chọn nào khác ngoài bắt đầu tiến trình luận tội.
Đó là một bi kịch, nhưng là một bi kịch do chính ông ấy tạo nên.
Ngay lập tức, ông Trump đã chỉ trích động thái này trên Twitter.
Một ngày quan trọng như vậy tại Liên Hợp Quốc với quá nhiều công việc và những thành công.
Nhưng Đảng Dân Chủ đã hủy hoại và hạ thấp giá trị của những điều này bằng những tin tức và một cuộc săn phù thủy. Thật tồi tệ cho đất nước chúng ta.

đảng dân chủ hiện nắm hai trăm ba mươi năm ghế con số này đủ để nhà lãnh đạo mỹ phải lo ngại các điều khoản luận tội
được một ủy ban trước đó phê chuẩn
đảng dân chủ hiện nắm hai trăm ba mươi năm ghế con số này đủ để nhà lãnh đạo mỹ phải lo ngại các điều khoản luận tội được một ủy ban trước đó phê chuẩn
Nắm 235 ghế, con số này đủ để nhà lãnh đạo Mỹ phải lo ngại các điều khoản luận tội được một ủy ban trước đó phê.
2/3 thành viên Thượng viện bỏ phiếu thông qua việc bãi nhiệm ông.
Nhưng đây cũng không phải là điều dễ dàng khi Đảng Cộng Hòa đang nắm tới 52 trên 100 ghế tại Thượng viện.
Việc luận tội Tổng thống Trump được đánh giá là giống như một con dao hai lưỡi với Đảng Dân Chủ.
Trên thực tế, tiến trình luận tội tổng thống có thể là một ván bài rủi ro và thậm chí đôi khi phản tác dụng.
Bằng chứng là năm 1998, chính vụ luận tội Tổng thống Bill Clinton đã gây tác dụng ngược.
Khi tỷ lệ ủng hộ ông Clinton tăng cao trong khi các ứng cử viên của Đảng Cộng hòa chịu tổn thất nặng nề trong cuộc bầu cử sau đó.
Bà Pelosi lo lắng về nó bởi vì điều đó đang làm cho Tổng thống giống như một nạn nhân.
Nếu họ bắt đầu luận tội, người Mỹ sẽ nhanh chóng thấy đây là một cuộc săn phù thủy.
Và Tổng thống thực sự trở thành một nạn nhân. Dù vậy, các chuyên gia cho rằng luận tội Tổng thống.
Khi Thượng viện thông qua luận tội, Phó Tổng thống Mike Pence sẽ trở thành Tổng thống trong phần còn lại của nhiệm kỳ hiện tại của ông Trump, vốn sẽ kết thúc vào ngày 20 tháng 1 năm 2021. Theo thông tin mới nhất, Nhà Trắng vừa công bố văn bản ghi nhớ dài 5 trang.
Có nội dung về cuộc điện đàm giữa ông Trump với người đồng cấp Ukraine hồi tháng 7 vừa qua.
Trong đó, ông Trump yêu cầu Tổng thống Ukraine Zelensky mở cuộc điều tra tham nhũng.
Nhằm vào ông Joe Biden và con trai.
Đến nay, chưa rõ kết quả việc luận tội sẽ ra sao, nhưng có một điều chắc chắn rằng.
Luận tội Tổng thống chưa bao giờ là một kịch bản dễ dàng.
Bởi trong lịch sử Mỹ, chỉ có hai tổng thống từng bị luận tội là Tổng thống Andrew Johnson.
Và Tổng thống Bill Clinton.
Tuy nhiên, cả hai vị vẫn giữ vững vị trí của mình.
Bởi theo các chuyên gia, những người lập quốc Mỹ đưa luận tội thành một nội dung trong hiến pháp.
Chủ yếu là vì lo ngại Tổng thống lạm dụng quyền lực.
Và đó cũng là thông tin cuối cùng trong bản tin GMT +7 tối nay của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào tối mai.